Xuất hiện bất cứ thời gian nào trong ngày nên nhiệt độ ngày mai tại khu vực không cao, dao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ. Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong những ngày có mưa nhiều khi mà gió mùa Tây Nam ở đây hoạt động với cường độ từ trung bình đến mạnh. Hội tụ gió mạnh hơn ở khu vực Tây Nguyên sẽ khiến cho mưa cũng xảy ra nhiều hơn, có nơi còn có mưa to đến rất to. Đối với khu vực Nam Bộ phổ biến có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có dông. Về tình hình nhiệt độ, nền nhiệt thấp nhất đêm nay ở khu vực Tây Nguyên ít thay đổi, dao động trong khoảng từ 20 đến 23 độ, còn tại Nam Bộ trong khoảng từ 23 đến 26 độ. Sang đến ngày mai, nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên từ 26 đến 29 độ và Nam Bộ trong khoảng từ 29 đến 32 độ. Trên biển ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc đến bắc cấp 5, nhiệt độ từ 28 đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rải rác có rông. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, gió Tây Nam cấp 6, giật cấp 8, nhiệt độ từ 26 đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.